Thưa quý vị và các bạn, từ 0 giờ ngày hôm nay, ngày 27 tháng 10.
Làng hoa Vạn Thành, phường 5, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng sẽ được dỡ bỏ lệnh phong tỏa.
Như vậy, tỉnh Lâm Đồng không còn vùng đỏ về cấp độ dịch Covid-19.
Chiều 26 tháng 10, Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 tỉnh Lâm Đồng.
Ban hành văn bản chấp thuận việc kết thúc việc thiết lập vùng cách ly y tế.
Phòng chống dịch Covid-19 đối với khu vực làng Hoa Vạn Thành, phường 5, thành phố Đà Lạt.
Theo như đề xuất của Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Lạt và của Sở Y tế.
Trước đó ngày 9 tháng 10, Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 tỉnh Lâm Đồng.
Đã ban hành quyết định thiết lập vùng cách ly y tế phòng chống dịch tại làng hoa Vạn Thành.
Với 595 hộ, 2.217 nhân khẩu.
Đến thời điểm này, liên quan chùm ca bệnh tại làng hoa Vạn Thành đã có 78 ca F.
F1 và 1.690 F2, sàng lọc cộng đồng 8.209 người.
Các ca nhiễm thứ phát sau đó đều được cách ly tại các khu cách ly tập trung trên địa bàn thành phố Đà Lạt.